Ngày 10 tháng 2, tức ngày mùng 6 Tết âm lịch, tại xã Pà Cò, huyện vùng cao Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ hội Gầu Tào năm 2000.
Do đồng bào dân tộc Mông ở hai xã là Hang Kia và Pà Cò tổ chức.
Đây là lễ hội truyền thống có từ lâu đời, phản ánh tín ngưỡng, tập tục, phong tục tập quán của đồng bào dân tộc Mông.
Lễ hội Gầu Tào là lễ hội dân gian truyền thống, là nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đã có từ lâu đời.
Việc tổ chức lễ hội nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa dân tộc, tăng cường quảng bá, giới thiệu lịch sử, văn hóa và tiềm năng du lịch của hai xã đến với du khách trong nước và quốc tế.

lễ hội gầu tàu là lễ hội dân tộc là nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đã có từ lâu đời phong tục tập quản lý của hai xã đến với du khách trong nước và quốc tế